6 tháng đầu năm, thiên tai làm 47 người thiệt mạng, 130 người bị thương.
Ước tính thiệt hại về kinh tế là gần 3.400 tỷ đồng.
Đây là những con số được Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa công bố.
So với thiệt hại do thiên tai gây ra trong cùng kỳ năm ngoái, số người chết trong 6 tháng đầu năm nay cao gấp 2,6 lần.
Còn thiệt hại về kinh tế cao gấp 7 lần.
Theo dự báo của Tổng cục Phòng chống thiên tai, 6 tháng cuối năm sẽ xuất hiện khoảng 11 đến 13 cơn bão trên Biển Đông.
Trong đó có khoảng 5 đến 6 cơn đổ bộ vào đất liền nước ta.
Do đó, các địa phương cần chủ động theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến của thiên tai.
Đặc biệt là các hình thái cực đoan như lũ quét, sạt lở đất, mưa lũ lớn và bão mạnh.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng sẵn sàng các phương án, kịch bản ứng phó với lũ lớn và đặc biệt lớn.
Với tình huống bất lợi trên diện rộng, đơn vị đã có phương án chỉ đạo ứng phó với lũ lớn trên một số hệ thống sông Hồng và sông Thái Bình.